Với tinh thần là hành động, hành động hơn nữa, chống trì trệ, nâng cao trách nhiệm hơn nữa.
Mục tiêu là vừa phòng thủ chống dịch COVID-19, vừa tấn công trên mặt trận kinh tế.
Tiếp tục được đặt ra. Các bộ trưởng, chủ tịch UBND các tỉnh phải thực hiện tinh thần.
Khó khăn gấp đôi thì phải phấn đấu gấp ba, không chùn bước, không bàn lùi để phát triển đất nước.
Và địa phương mình, cả nước phải chung sức đồng lòng để xây dựng đất nước.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chỉ đạo như vậy tại hội nghị trực tuyến toàn quốc.
Chính phủ với các địa phương diễn ra trong ngày hôm nay.
Trong lúc khó khăn dịch bệnh toàn cầu, cả nước phải chung sức đồng lòng để xây dựng đất nước.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu các ngành các cấp phải phối hợp chặt chẽ.
Hoạt động hiệu quả và có những biện pháp cụ thể để tháo gỡ khó khăn.
Từng bộ, từng địa phương phải thành lập ban chỉ đạo hoặc tổ công tác để thường xuyên tháo gỡ.
Đôn đốc, nhất là tháo gỡ về đầu tư công và vướng mắc về thể chế hiện nay.
Về giải pháp phục hồi khắc phục kinh tế, Thủ tướng nhấn mạnh có cơ chế chính sách phù hợp.
Để kích thích tăng trưởng kinh tế, bao gồm đầu tư công, đầu tư tư nhân và FDI.
Đẩy mạnh tiêu dùng cả thị trường trong nước và quốc tế, tập trung giải ngân vốn đầu tư công.
Coi đây là khâu quan trọng trong phát triển kinh tế đất nước.
Phải kịp thời giải quyết vướng mắc, mà vướng mắc quan trọng hiện nay là giải phóng mặt bằng là chính.
Địa phương phải tập trung vào đồng chí bí thư, đồng chí chủ tịch.
Đi kêu gọi vốn về, ghi vốn vào thì các ông chí phải tập trung chỉ đạo khâu này.
Đừng chỉ khoán trén cấp dưới không có đủ khả năng tháo gỡ.
Đối với chính phủ là thành lập đoàn kiểm tra một số địa phương, đơn vị để xem xét tiến độ.
Mà kiên quyết điều chuyển vốn ngay tháng 8 2020.
Lần này Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ phải ra tay, không để tình trạng trì trệ.
Bởi vì cơ chế trước đây là phải trình được Quốc hội không chứ.
Bây giờ Quốc hội đã có nghị quyết.
Giao Thủ tướng điều hành vấn đề này.
Anh nào không giải ngân được thì điều chuyển sang đơn vị khác làm.
Nhiều đơn vị đang thiếu vốn vấn đề này.
Cho nên chúng tôi coi giải ngân vốn đầu tư công là căn cứ đánh giá.
Việc hoàn thành nhiệm vụ năm nay của các cấp, các ngành và đặc biệt các địa phương.
Về tiền tệ và tín dụng, Thủ tướng yêu cầu Ngân hàng Nhà nước phải chỉ đạo.
Tiếp tục thực hiện chính sách gia hạn nợ, miễn giảm lãi suất chi phí.
Đối với các khoản vay mới và các khoản.
Vay hiện hữu, tạo thuận lợi thông quan hàng hóa xuất nhập khẩu.
Thủ tướng yêu cầu các ngành, các cấp, các địa phương không giảm chỉ tiêu xuất nhập khẩu.
Không để quy trình thủ tục hành chính gây khó khăn cho doanh nghiệp xuất nhập khẩu.
Để xuất nhập khẩu có thể cán mốc trên 500 tỷ đô la Mỹ hoặc cao hơn.
Trong đó, giữ xuất siêu là chủ yếu.
Thường xuyên kiểm tra, đôn đốc xử lý nghiêm minh tình trạng ù lì, trì trệ.
Chống tham nhũng tiêu cực, lợi ích nhóm trong cơ quan nhà nước.